Sau khi truyền hình nhân dân và các cơ quan báo chí phản ánh về thực trạng thiếu nước sinh hoạt trên diện rộng do nắng hạn kéo dài.
Hôm nay, Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên đã có văn bản yêu cầu các sở ngành và chính quyền địa phương tăng cường các giải pháp chống hạn.
Khẩn trương bố trí nguồn kinh phí hỗ trợ cấp nước sạch nông thôn cho hàng nghìn hộ dân.
Theo đó, các địa phương của tỉnh Phú Yên phải khẩn trương chủ động triển khai phương án phòng chống hạn và nhiễm mặn.
Không để xảy ra tình trạng người dân bị thiếu nước sinh hoạt và sản xuất trên diện rộng.
Trong đó xem xét việc lựa chọn giải pháp khắc phục việc thiếu nước do nắng hạn phải phù hợp với nội dung công việc đã được Ủy ban nhân dân tỉnh Phú Yên phê duyệt.
Đối với các địa bàn trọng điểm như huyện Đồng Xuân, Tuy An, Sơn Hòa, Sông Hinh.
Cần vận động người dân cùng nhau chia sẻ nguồn nước sinh hoạt, thường xuyên theo dõi diễn biến nguồn nước.
Nếu trường hợp xảy ra thiếu nước sinh hoạt trong thời gian tới.
Thì các địa phương phải kịp thời chủ động tổ chức vận chuyển nước sinh hoạt cấp cho hộ dân.